Nếu như các năm trước đây, thời điểm này Hà Nội bắt đầu bước vào mùa cao điểm du lịch.
Với lượng khách trong và ngoài nước có mức tăng đột biến.
Thì năm nay do dịch Covid 19 bùng phát khiến ngành du lịch thủ đô bị ảnh hưởng.
Sau khi dịch bệnh đã được kiểm soát, ngành du lịch Hà Nội đã nhanh chóng xây dựng kịch bản tái khởi động.
Từng bước lấy lại đà tăng trưởng như trước.
Hà Nội chuẩn bị bước vào những ngày kỷ niệm 1010 năm Thăng Long Hà Nội.
Với nhiều hoạt động văn hóa du lịch thể thao quy mô lớn.
Đây được cho là cơ hội để thúc đẩy phát triển, xây dựng lại hình ảnh du lịch Hà Nội.
Sau một thời gian dài trầm lắng do ảnh hưởng của dịch Covid-19.
Hơn ai hết, các điểm đến tại Hà Nội trong tâm thế mong chờ du khách.
Đã chủ động chuẩn bị các điều kiện về cơ sở vật chất, nhân lực, xây dựng sản phẩm mới để thu hút khách trở lại.
Chúng tôi xác định hợp tác với một số khách sạn 5 sao của Hà Nội.
Để xây dựng cái sản phẩm du lịch 2 ngày hoặc là một ngày dành cho du khách của thủ đô.
Những cơ sở này chất lượng rất là tốt, rất là đẹp, rất là phong cách nhưng vốn dĩ là giá rất là cao.
Thứ hai là họ chỉ phục vụ cho người nước ngoài và người ta cũng chưa thực sự ý thức cái quan tâm đến thị trường khách Việt Nam.
Với cái chính sách giá nó phù hợp với cái chủ trương là người ta sẽ làm lại các sản phẩm, các dịch vụ để phù hợp với du khách Việt.
Thì chúng tôi đã đưa sản phẩm để cho du khách người Việt Nam.
Điểm du lịch thì vẫn là vậy, nhưng cái trải nghiệm cho khách ở trong cái điểm du lịch đấy mới là đáng nói.
làm thế nào để truyền tải
Truyền tải được cái giá trị văn hóa lịch sử, kiến trúc, văn hóa ẩm thực vân vân từ những điểm du lịch đó tới du khách.
Đây là thời điểm rất hợp lý để nhóm các bạn bè cùng tổ chức các tour du lịch vì giá cả hấp dẫn và thời tiết mát mẻ.
Bên cạnh đó cũng đề cao vai trò và sự hợp tác của các doanh nghiệp lữ hành trong việc phát triển và xây dựng các sản phẩm du lịch mới.
Trong cái lần hai thì chúng tôi cũng sẽ tạo những cái liên minh các cái nhóm.
Doanh nghiệp để cùng phối hợp với nhau, cùng liên kết và cùng xây dựng những cái sản phẩm.
Và đặc biệt chúng tôi sẽ đánh giá và tìm những cái điểm đến an toàn và xây dựng những gói sản phẩm phù hợp.
Theo Sở Du lịch Hà Nội, đây là thời điểm quan trọng để phục hồi du lịch thủ đô.
Tuy nhiên lúc này chưa thể hy vọng khách đông trở lại.
Vì vậy các đơn vị cần giữ thái độ kiên trì khi phục vụ khách, đồng thời xây dựng những gói sản phẩm dành cho số lượng khách ít.